Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định về tiêu chí nông thôn mới.
Theo đặc thù vùng nông thôn tp hcm giai đoạn.
Căn cứ trên cơ sở 19 tiêu chí của Bộ Tiêu chí Quốc gia về nông thôn mới của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, một số tiêu chí về nông thôn mới của tp Hcm cao hơn tiêu chí của quốc gia.
Cụ thể đến năm 2020, tiêu chí hộ có nhà ở đạt tiêu chuẩn của Bộ Xây dựng là 98.
Thu nhập bình quân đầu người tại các xã nông thôn mới đạt 63 triệu đồng một người một năm.
Tiêu chí hộ nghèo mỗi năm giảm bình quân 1% và xây dựng mỗi huyện có ít nhất một hợp tác xã điển hình tiên tiến, hiện đại.
Tỷ lệ giáo dục qua đào tạo đạt 85%, trong đó có 40% là lao động nữ.
Tỷ lệ người tham gia bảo hiểm y tế đạt 95% trở lên.
Trên cơ sở bộ tiêu chí nông thôn mới của thành.
Ủy ban nhân dân tp Hcm sẽ ban hành đề án nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới giai đoạn 2016.
Theo đó, các sở ngành, hội đoàn thể sẽ tiếp tục triển khai các tiêu chí theo chức năng, nhiệm vụ của từng ngành.
Và Ủy ban nhân dân năm huyện, Ủy ban nhân dân các xã xây dựng đề án nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới của từng địa phương.
Gửi sở ngành thẩm định, trình Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt triển khai thực hiện.